Trong khi đó thì tại Hà Nội, hàng chục thanh niên tụ tập trên nhiều tuyến phố.
Khi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm hoặc là tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Phần lớn đều không có giấy tờ.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát trật tự công an các quận của thành phố Hà Nội.
Hóa trang đi bằng xe máy dọc các tuyến phố kiểm tra và xử lý.
Hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 được đưa về công an quận Hai Bà Trưng.
Để xác minh làm rõ hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô.
Và gây nguy hiểm, hoảng sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Thường mấy ngày trước em toàn ở nhà nhưng mà hôm qua thì bạn em đang rủ em mới đi.
Em thấy em sai, tham gia giao thông mà không đội mũ bảo hiểm với cả không lắp biển kiểm soát.
Hôm qua bọn em có hẹn nhau đi uống nước.
Thế là các anh, các chú.
Đi từ đằng sau lên, tại vì kiểm tra hành chính là không có giấy tờ.
Em thấy là đấy là hành vi sai.
Và em nghĩ là sau đợt này thì bọn em sẽ rút kinh nghiệm.
Và sẽ không điều khiển phương tiện khi mà chưa có bằng lái xe.
Các cháu cũng đã có những cái sai phạm nhất định.
Đó là ra đường trong mùa dịch không chấp hành các quy tắc của phòng chống dịch.
Đồng thời lại còn chạy nặng lách đánh võng.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn quận Hai Bà Trưng cũng như là thành phố Hà Nội nói chung.
Và cũng để cho các cháu có cái không ra đường cũng như không mất an ninh trật tự ở ngoài đường.
Thì các gia đình cũng như các nhà trường phải có cái quản lý tốt hơn nữa.
Về cái quản lý các cháu trong thời gian tới.
Đây là những chiếc xe phần lớn là không đeo biển số mà các thanh thiếu niên sử dụng.
Đây rõ ràng là hành động vi phạm có chủ đích.
Hành vi đó không những gây nguy hiểm cho những người đi đường.
Và còn gây nguy hiểm cho chính bản thân những các đối tượng tham gia giao thông như vậy.
Hành vi đó đáng là phải xử lý theo quy định của pháp luật, là phải xử lý hình sự.
Đây không phải là lần đầu tiên Hà Nội xảy ra những vụ việc thanh thiếu niên tụ tập từng tốp.
Chạy xe tốc độ cao, lạng lách, đánh võng gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục để tuần tra.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.